Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4, khu vực Bắc Trung Bộ có mây, ít mưa, ngày nắng, sáng sớm có nơi có sương mù. Tại khu vực Bắc Bộ, từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 4, trời có mây.